hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đáng chú ý, khi chứng kiến sự việc, người bạn trai và những người quen sau đó không ngần ngại, lập tức nhảy theo sau cứu vớt nhưng bất thành.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 19 h 15 phút ngày 12 tháng 4 tại thành phố Thái Nguyên.
Lúc này, nhiều người phát hiện cô gái điều khiển xe ô tô Mazda 3 màu đỏ mang biển kiểm soát 20A 64632 ra giữa cầu Gia Bảy rồi đỗ lại.
Xe vẫn nổ máy, người này bước ra để lại dép và gieo mình xuống sông Cầu.
Chỉ ít phút sau, người dân phát hiện có thêm hai người đàn ông trên ô tô lưu thông phía sau cũng bỏ lại phương tiện trên cầu, lao xuống cứu nhưng bất thành.
Hai người đàn ông đều biết bơi, an toàn tính mạng.
Đến sáng ngày 13 tháng 4, cô gái được lực lượng chức năng tìm thấy trên sông Cầu.
Qua xác minh, nạn nhân là NTDQ, sinh năm 1990, trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn tình cảm dẫn đến vụ việc đau lòng.
Khi chị Quy bỏ lại xe ô tô gieo mình xuống sông Cầu.
Bạn trai chị là anh VDT, sinh năm 1991, trú tại tổ 1, phường Quang Trung, thành phố Thái Nguyên.
Và anh PQG sinh năm 1984, trú tại tổ 9 phường Tân Lập, thành phố Thái Nguyên đi theo sau cũng xuống để cứu vớt nhưng bất thành.
Vụ việc khiến cầu Gia Bảy ách tắc cục bộ trong nhiều giờ.
Cơ quan chức năng tỉnh Thái Nguyên đang xác minh làm rõ vụ việc theo quy định.
Những năm gần đây, tình trạng sử dụng chất cấm trái phép, đặc biệt là ma túy, phát triển mạnh mẽ về số lượng.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự xã hội.
Đáng chú ý, thủ đoạn của các đối tượng ngày một danh mãnh, tinh vi, hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Đơn cử như vụ việc mới đây, một cô gái ngang nhiên rủ chồng và bạn bè sử dụng ma túy trong bữa tiệc chia tay.
trước khi cặp đôi này chuẩn bị đi nước ngoài làm thuê.
Chiều ngày 13 tháng 4, Công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bàn giao 9 người cùng tang vật.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá để xử lý theo thẩm quyền về hành vi tổ chức sử dụng trái phép ma túy.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h ngày 12 tháng 4, Công an phường An Hòa bắt quả tang Võ Thị Thanh Trúc.
Sinh năm 2005, ngụ xã An Ninh Bắc, huyện U Minh Thượng, đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cho 8 người khác tại căn nhà trên đường 3 tháng 2, phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Tại cơ quan công an, Trúc khai nhận do sắp đi làm thuê ở nước ngoài cùng chồng một thời gian nên vào.
Tối 12 tháng 4, cả hai cùng đến căn nhà nói trên. Trúc rủ thêm 7 người bạn đến chơi.
Tại đây, Trúc ngỏ lời mời mọi người chơi ma túy thì tất cả đều đồng ý.
Sau đó Trúc liên hệ mua ma túy tổng hợp của một người đàn ông với giá 5,7 triệu đồng.
Trong lúc cả nhóm đang sử dụng thì bị công an bắt quả tang.
Qua test nhanh, cả 9 người đều dương tính với ma túy tổng hợp.
Trước đó hôm 9 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Rạch Giá, Kiên Giang.
Bắt quả tang Kiều Thị Loan Em, 24 tuổi, ngụ huyện An Phú, An Giang, tàng trữ 24 bịch ni lông.
Nghi là ma túy tổng hợp tại nhà nghỉ ở đường Lạc Hồng, thành phố Rạch Giá.
Công an đã thu giữ tang vật và đưa Loan Em về trụ sở để làm việc.
Qua lấy lời khai, bước đầu Lan Em thừa nhận bản thân nghiện ma túy và mới từ An Giang.
Đến thành phố Rạch Giá thuê phòng ở nhà nghỉ nói trên được 4 ngày.
Loan Em khai số tăng vật mà công an thu giữ là ma túy tổng hợp và thuốc lắc.
Dự kiến ngày 25 tháng 4 tới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi sẽ mở phiên tòa xét xử.
Vụ người đàn ông dùng tuyếp sắt, ghế inox hành hung dẫn đến gãy hai tay shipper.
Người dân mong muốn tòa xử vụ án này thật nghiêm minh.
Ngày 13 tháng 4, thông tin với báo chí, ông Phan Ngọc Minh, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Ngày 25 tháng 4 đến đây, Tòa án Nhân dân tỉnh sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Trương Đình Nhạt.
Người hành hung anh Lâm Anh Đạt, shipper, trú tại huyện Nghĩa Hành, trọng thương.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi truy tố bị cáo Trương Đình Nhạt hành vi sát hại người.
Shipper Lâm Anh Đạt cho biết anh mất khoảng 8 tháng để điều trị hai cánh tay bị gãy.
Trong suốt thời gian này, mọi sinh hoạt phải nhờ người thân giúp đỡ.
Sau một thời gian phục hồi, khi thấy hai cánh tay và sức khỏe ổn định.
Anh đã trở lại với công việc giao hàng trong mấy tháng qua.
Nói về thông tin đưa vụ án ra xét xử, anh Đạt mong vụ án được đưa ra xét xử đúng người đúng tội.
Đủ sức răn đe để những người làm công việc giao hàng như anh được an toàn trong quá trình làm việc.
Trước đó, khoảng 11 giờ trưa ngày 17 tháng 2 năm 2023, shipper Lâm Anh Đạt, 25 tuổi.
Chú huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, đến nhà ông Trương Đình Nhạt, 45 tuổi, thôn 1.
Xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa để giao đơn hàng là hai cây hoa đỗ quyên trị giá 230.000 đồng.
đồng tiền cây và 30.000 đồng tiền ship.
Lúc này, ông Nhạt ra nhưng không nhận hàng, anh Đạt lấy điện thoại gọi cho người bán hàng để thông báo sự việc.
Và đưa điện thoại cho ông Nhạt để trực tiếp trao đổi với người bán.
Với nhiệm vụ của người giao hàng, anh Đạt nói ông Nhạt nếu không nhận hàng thì phải trả phí giao hàng.
đồng để anh giao lại nơi làm việc và hoàn chuyển trả đơn hàng về cho người bán theo quy định của công ty.
Lời qua tiếng lại về tiền phí trả hàng, ông Nhạt đá mạnh vào người anh Đạt.
Sau đó lấy bình hoa tác động vào đầu anh.
Bức xúc vì vô cớ bị ông nhà tấn công, anh Đạt đã phản ứng để tự vệ.
Ông Nhạt hô lớn, người vợ liền chạy ra kéo cửa cổng, sau đó người chồng dùng tuyếp sắt.
Vợ dùng hai cái inox thay nhau tác động vào người anh Đạt.
Bị hành hung liên tục, anh Đạt đẩy cửa cộng chạy đến nhà người dân gần đó lẩn trốn.
Và nhờ người dân điện báo công an.
Anh Đạt sau đó đi đường vòng đến công an xã Nghĩa Lâm trình báo sự việc.
Ngay sau đó, công an xã Nghĩa Lâm đã đến nhà ông Nhạt.
Mời ông này đến trụ sở công an xã để lấy lời khai và tìm hiểu sự việc.
đến khoảng mười bốn h chiều ngày mười bảy tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba
Anh Đạt được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Kết quả giám định thương tật, anh Lâm Anh Đạt bị gãy hai tay thương tích, tổn hại sức khỏe 24%.
Ngày 20 tháng 2 năm 2023, Công an huyện Tư Nghĩa bắt giữ khẩn cấp Trương Đình Nhạt.
Để điều tra tội cố ý gây thương tích.
Đến trưa ngày 23 tháng 2 năm 2023, sau khi củng cố đầy đủ hồ sơ.
Và được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện phê chuẩn, Công an huyện Tư Nghĩa đã tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trương Đình Nhạt.
Tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, sau khi điều tra, công an huyện Tư Nghĩa xác định hành vi của ông Nhạt có dấu hiệu.
Của tội sát hại người, đã chuyển hồ sơ cho công an tỉnh Quảng Ngãi thụ lý điều tra.
Sau đó, cơ quan tố tụng đã ra quyết định thay đổi tội danh và truy tố ông Nhạt.
Công an huyện Tư Nghĩa xác định ông Trương Đình Nhạt từng phạm tội trong quá khứ.
Hồ sơ cho thấy rằng ông Nhạt từng có một tiền án tội trộm cắp tài sản.
Một tiền sự tội cố ý gây thương tích.
Thời gian gần đây xảy ra không ít vụ việc thương tâm do bị chó cắn.
Xảy ra trên nhiều địa phương cả nước gây hoang mang dư luận.
Rất nhiều người bị chó cắn phải đi tiêm phòng dại.
Người dân rất bức xúc vì nạn chó thả rông.
Hiện nay, rất nhiều các hộ gia đình trong các khu dân cư của tỉnh Bình Dương nuôi chó mèo.
Có nhà nuôi đến vài con nhưng hàng ngày không nhốt trong chuồng hoặc xích lại mà vẫn vô tư thả rông.
Việc thả rông chó để phóng uế bừa bãi gây mất mỹ quan đô thị mà còn tấn công gây bị thương cho người dân.
Trẻ nhỏ, nguy hiểm hơn có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Mặc dù chính quyền địa phương đã tuyên truyền rất nhiều, nhưng người dân vẫn vô tư thả chó ra đường.
Nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Dương cũng đã thành lập đội chuyên bắt chó thả rông.
Nhưng vấn nạn này vẫn chưa hề giảm bớt.
Một người dân sinh sống tại xã Lai Hưng, huyện Bàu Bàng, Bình Dương cho biết.
Các hộ dân nơi bà sinh sống nuôi chó rất nhiều nhưng không nhốt lại mà toàn thả rông.
Chưa kể nhiều nhà còn không chịu tiêm phòng cho vật nuôi của mình.
Bà Minh cho biết thêm, bà từng 3 lần bị chó cắn nhưng cũng chỉ trầy xước nhẹ.
Nên bà cũng chỉ rửa sát trùng mà không đi tiêm phòng dại.
Rất may mắn là bà không mắc bệnh.
Còn theo một số người dân tại phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Người dân nuôi chó rất nhiều.
Cứ buổi chiều là thấy cả đàn chó ra đường, trẻ con không dám ra đường chơi vì sợ chó.
Nhiều lúc có người đi xe máy chạy trên đường làm mấy con chó ủa nhau ra đuổi.
Khiến nhiều người, đặc biệt là phụ nữ hoảng sợ, suýt nữa thì té ngã.
Lãnh đạo Sở Y tế Bình Dương cho biết, từ năm 2022 đến nay.
Không ghi nhận ca bệnh dại nào trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Nhưng lại có sự gia tăng về số ca nghi ngờ mắc bệnh dại.
Trong đó năm 2023, số người bị chó mèo cắn nghi mắc bệnh dại phải đi tiêm phòng là hơn 15.000 mũi.
Riêng 3 tháng đầu năm 2024, số người nghi mắc bệnh dại đi tiêm phòng lên tới 4.500 mũi.
Rất may mắn, ở Bình Dương chưa có trường hợp tử vong vì bị chó mèo cắn.
Nhưng một số tỉnh đã xảy ra nhiều trường hợp tử vong.
Cũng theo lãnh đạo đơn vị này, hiện nay trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Chó thả rông liên tục xuất hiện, thậm chí còn đuổi theo người dân đi đường.
Khiến người đi đường không khỏi lo lắng.
Một số người dân phải đi tiêm phòng do bị chó thả rông cào, cắn trúng tay chân.
Đây có thể là nguyên nhân khiến nhiều người nghi ngờ mắc bệnh phải đi tiêm phòng.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết thêm.
Để nâng cao chất lượng phòng chống dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Đơn vị này đã chỉ đạo phối hợp với các đơn vị trực thuộc.
Cùng với các cơ quan thú y khuyến cáo, tuyên truyền người dân tăng cường chất lượng công tác phòng chống bệnh dại.
Nhấn mạnh vai trò của việc tiêm vaccine phòng dại và các bước xử lý chuẩn vết thương khi bị chó mèo tấn công theo sự hướng dẫn của cán bộ y tế. Đái tháo đường.
Là căn bệnh mãn tính, cần dùng thuốc suốt đời.
Nhưng vẫn còn nhiều người lầm tưởng rằng có phương pháp điều trị dứt điểm căn bệnh này.
Chính vì thế, rất nhiều người bệnh đã lựa chọn sai phương pháp.
Vừa không mang lại hiệu quả cao, gây nhiều tác dụng phụ không mong muốn, dẫn đến tiền mất tật mang.
Vậy liệu có phương pháp nào giúp cho người bệnh tiểu đường có thể ổn định đường huyết?
Và duy trì một sức khỏe tốt hay không.
Theo chuyên gia Hồ Bá Do, để ổn định đường huyết và duy trì một sức khỏe tốt.
Thì chế độ dinh dưỡng khoa học là điều cực kỳ quan trọng đối với người bệnh tiểu đường.
Bên cạnh việc tập trung vào ăn uống, tập luyện thể thao và sử dụng thuốc tây.
Người bệnh cần phải bổ sung thêm dưỡng chất từ các dòng thực phẩm bổ sung.
Đặc biệt là sữa để đảm bảo cơ thể hấp thụ được đầy đủ dinh dưỡng.
Đáp ứng nhu cầu thiết yếu hàng ngày cho người bệnh.
Sữa hạt tiểu đường Ovisur Diabetes là một lựa chọn hữu ích.
Với bảng thành phần 100% đạm thực vật từ 11 loại hạt nhập khẩu.
Từ Mỹ, nổi bật với hoạt chất endogenol cùng dây thìa canh, khổ qua, me rừng.
Giúp hỗ trợ ổn định đường huyết an toàn và lâu dài ngay tại nhà.
Vitamin khoáng chất có trong sản phẩm sẽ bổ sung đầy đủ dinh dưỡng thiết yếu.
Tăng cường đề kháng cho cơ thể, hạn chế các tình trạng mệt mỏi.
Tụt đường huyết đột ngột, từ đó giúp người dùng có được một cơ thể khỏe mạnh.
Tinh thần thoải mái, vui tươi, năng lượng.
Diabetes.
Được sản xuất theo công thức chuẩn chỉ.
Và các thành phần được chuẩn hóa.
Những cái sản phẩm key, những sản phẩm quan trọng nhất.
Các thảo dược quan trọng nhất thì nhập khẩu từ các nước có nền khoa học tiên tiến.
Đã có các công trình nghiên cứu tiền lâm sàng và lâm sàng.
Khẳng định các cái thảo dược đó đều có tác dụng giúp hạ và ổn định đường huyết.
Và hạn chế tối đa, giảm nhẹ tối đa.
Các cái biến chứng do bệnh đái tháo đường của bệnh nhân gây nên.
Đối với những bệnh nhân mắc bệnh tiền đái tháo đường, đái tháo đường.
Thì chúng ta sử dụng sữa hạt Ovisur Diabet ngày 2 ly là trung bình, ngày 2 ly.
Và uống khi đói. Cho nên đây là một sản phẩm hoàn hảo.
Cho chăm sóc sức khỏe bệnh nhân đái tháo đường.
Mặc dù căn bệnh đái tháo đường không thể chữa khỏi hoàn toàn.
Nhưng vẫn có thể kiểm soát được tình trạng bệnh và hạn chế rủi ro biến chứng.
Bằng việc áp dụng một chế độ sống lành mạnh, tuân thủ đúng phác đồ điều trị của bác sĩ.
Và bổ sung dinh dưỡng từ hai ly sữa Ovisur Diabetes như một chế độ ăn đặc biệt mỗi ngày.
Để có thể sống vui, sống khỏe với bệnh tiểu đường.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng 13 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đại tá Lê Văn Mót.
Sinh năm 1966, nguyên trưởng công an thành phố Phú Quốc vì đã có hành vi vi phạm pháp luật.
Bị can Lê Văn Mót được điều động làm trưởng công an.
Thành phố Phú Quốc từ cuối năm 2017 đến đầu năm 2023.
Trước đó, ông Lê Văn Mót là trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Kiên Giang.
Ông Mót bị khởi tố bắt tạm giam do liên quan đến vai trò đồng phạm.
Trong một vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra vào đầu năm 2022 tại thành phố Phú Quốc.
Sau 48 giờ nỗ lực tìm kiếm, lúc 13 h 15 chiều ngày 13 tháng 4.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy cháu.

Hai anh em sinh đôi bị sóng biển cuốn trôi tại khu vực biển phía sau resort Sandy Beach.
Ở phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Cách khu vực các cháu tắm về phía bắc hơn 1 km.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 4, hai cháu PGB và BBR cùng 14 tuổi.
Là hai anh em sinh đôi đi cùng nhóm bạn đến khu vực bãi biển Tân Trà.
Trên đường Trường Sa thuộc phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn để tắm biển.
Trong lúc tắm biển, hai anh em B và R không may bị sóng cuốn trôi mất tích.
Phát hiện sự việc, nhóm bạn đi cùng hô hoán người dân gần đó đến hỗ trợ.
Nhưng không kịp cứu các nạn nhân.
Ngày 13 tháng 4, thông tin từ Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự Nguyễn Duy Hoàng, 30 tuổi, ngụ xã Ea Hu, huyện Cư Kuin.
Để làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Theo thông tin ban đầu, lúc 8 giờ ngày 12 tháng 4, Công an huyện Cư Kuin nhận được tin báo.
Của bà T, 43 tuổi, ngụ xã E Tiêu, huyện Cư Kuin về việc bị kẻ gian cướp giật điện thoại.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an huyện Cư Kuin đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Và công an xã để khẩn trương xác minh, truy xét nóng nghi phạm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong vòng 8 giờ sau khi xảy ra sự việc, công an huyện Cư Kuin.
Đã xác định và truy bắt được Nguyễn Duy Hoàng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Duy Hoàng khai nhận đã mang chiếc điện thoại cướp giật được.
Bán cho một tiệm điện thoại trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 12 tháng 4 trên địa bàn hai xã Châu Pha, Tóc Tiên của thị xã Phú Mỹ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xảy ra cháy vườn tràm tại một phần ấp Tân Long, xã Châu Pha.
Ngọn lửa sau đó cháy lan sang khu vực ấp 4, xã Tóc Tiên, gần khu bãi rác xã Tóc Tiên với diện tích khoảng 4 hectare.
Đến khoảng 15 giờ, do thời tiết hanh khô kèm theo gió lớn nên cháy lan sang khu vực núi Bao Quan, xã Tóc Tiên.
Nhận được tin báo, các lực lượng gồm cứu hộ cứu nạn, lực lượng vũ trang, kiểm lâm.
Ban quản lý rừng phòng hộ và dân quân các xã phường cùng hai xe cứu hỏa đã kịp thời có mặt chữa cháy.
Tổ chức khoanh vùng tạo đường băng cản lửa và dọn, chặt thực bì, tránh cháy lan.
Đám cháy đã được dập tắt lúc 17 h 20 phút cùng ngày, thiệt hại khoảng 6 hectare.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do người dân đốt rác hoặc dọn dẹp thực bì tại ấp Tân Long, xã Châu Pha.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 4, anh Khan Bình, người dân địa phương.
Đang trên đường đi câu cá gần danh thắng Mũi Điện thì phát hiện đàn cá heo hơn 100 con tung tăng bơi lội.
Theo người dân địa phương, việc cá heo xuất hiện là điềm lành vì cá heo ở đâu thì chứng tỏ môi trường nước ở đó rất tốt.
Những năm gần đây, ở khu vực này cũng xuất hiện nhiều đàn cá heo đến kiếm ăn.
Sáng ngày 14 tháng 5 năm 2023, một hướng dẫn viên du lịch đang đưa khách đi tham quan danh thắng Mũi Điện.
Cũng phát hiện đàn cá heo.
Khoảng 20 con đang bơi tung tăng.
Mũi Điện được biết đến là một trong những điểm đón ánh nắng mặt trời đầu tiên trên đất liền.
Nhiều du khách khi đến Phú Yên đều không bỏ qua địa danh du lịch nổi tiếng này.
Ở mũi điện có những vách đá dựng đứng, làn nước trong xanh, khung cảnh hoang sơ hùng vĩ, hút hồn du khách.
Nhân dịp Tết Chôl Chnăm Thmây năm 2024, ngày 13 tháng 4 tại chùa Sorianam, chùa giữa xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức lễ khai mạc giải đua ghe ngo mini tỉnh Bạc Liêu năm 2024.
Đây là giải đua với quy mô cấp tỉnh lần đầu tiên được tổ chức.
Dự lễ khai mạc có ông Ngô Vũ Thăng, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu, lãnh đạo các sở ngành tỉnh.
Và đông đảo đồng bào Khmer trên địa bàn tỉnh cùng tham dự.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bạc Liêu, giải đua ghe ngo mini tỉnh Bạc Liêu 2024 với quy mô cấp tỉnh lần đầu tiên.
Được tổ chức nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây năm 2024.
Đây cũng là hoạt động nhằm chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng thống nhất đất nước.
Tháng 4 1975, 30 tháng 4 2024, hưởng ứng thực hiện phong trào toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Thông qua việc tổ chức giải đấu là dịp để các vận động viên gặp mặt, giao lưu, học tập kinh nghiệm trong thi đấu thể thao.
Qua đó góp phần nâng cao sức khỏe, giúp đồng bào dân tộc Khmer tham gia hoạt động tập thể một cách ý nghĩa, đoàn kết, vui tươi.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Ngô Vũ Thăng, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Tỉnh Bạc Liêu có trên 20 dân tộc anh em cùng sinh sống đoàn kết, yêu thương, giúp đỡ lẫn nhau, cùng bảo vệ, xây dựng và phát triển tỉnh nhà.
Trong đó ngoài cộng đồng dân tộc Kinh thì cộng đồng dân tộc Khmer chiếm số lượng đông nhất với trên 75.000 người, tương ứng với tỷ lệ gần 7,6% tổng dân số toàn tỉnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khẳng định, trong những ngày này, đồng bào chư tăng Khmer ở khắp các phum, sóc cùng nhau chúc phúc, mừng tuổi, báo hiếu, báo công.
Cầu mong sang năm mới có một cuộc sống an khang thịnh vượng, ấm no hạnh phúc.
Giải đua ghe ngo mini tỉnh Bạc Liêu năm 2024 tạo điều kiện cho bà con, đồng bào dân tộc Khmer có dịp gặp mặt, giao lưu, học tập kinh nghiệm trong thi đấu thể thao.
Đồng thời góp phần nâng cao sức khỏe, tăng cường tình đoàn kết gắn bó, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Qua đó tạo nên không khí vui tươi, phấn khởi trong đồng bào dân tộc Khmer nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây năm 2024.
Danh sách 20 điểm đến du lịch bị đánh giá thấp nhất ở châu Á đã được Yahoo Finance lập ra dựa trên cơ sở tổng hợp và đánh giá từ nhiều nguồn uy tín như The Travel, Times of India và Business Insider.
Bên cạnh đó, những chỉ số như tần suất đến của du khách hay điểm xếp hạng trên các trang cũng được xét đến như một yếu tố để đánh giá.
Đáng tự hào khi Huế là đại diện góp mặt trong danh sách những điểm đến chưa được đánh giá đúng tầm ở châu Á.
Được biết tới là kinh đô của triều Nguyễn.
Huế mang trong mình vẻ đẹp của sự cổ kính, trầm mặc cùng nhiều di tích lịch sử được bảo tồn tốt.
Yahoo.finance viết, Huế là nơi có nhiều di sản được UNESCO công nhận như đền thờ, cung điện, chùa chiền, thể hiện sức mạnh và truyền thống của triều đại phong kiến trước đây của Việt Nam.
Ngoài ra, vẻ đẹp của thành phố khi vào thu với hương thơm cùng nét thơ mộng của sông Hương sẽ khiến trải nghiệm của du khách thêm đáng nhớ và thú vị hơn.
Trong khi đó, ở danh sách những điểm đến được đánh giá quá cao ở châu Á của Yahoo Finance, Việt Nam cũng có hai đại diện góp mặt là Đà Nẵng và Hà Nội.
Ở vị trí số 18, Đà Nẵng, thành phố du lịch biển miền Trung nổi tiếng của Việt Nam, được nhận định là chắc chắn sẽ đem tới cho du khách một chuyến du ngoạn văn hóa ấn tượng và một kỳ nghỉ hoàn hảo.
Điểm du lịch của Việt Nam đã đón khoảng 7,4 triệu du khách trong năm 2023.
Tuy nhiên, Yahoo Finance cũng nhận định rằng lượng khách du lịch tăng đột biến đã khiến các điểm tham quan du lịch nổi tiếng của thành phố như Cầu Vàng trở nên vô cùng đông đúc.
Thay vì các hoạt động du lịch bền vững, quá trình thương mại hóa nhanh chóng trong thành phố đang đe dọa tới vẻ đẹp tự nhiên của Đà Nẵng và khiến trải nghiệm của du khách bị ảnh hưởng ít nhiều.
Còn Hà Nội, vị trí thứ 8, được nhận định là một điểm đến nghỉ dưỡng thú vị.
Nếu như người đang tìm kiếm những trải nghiệm truyền thống, thủ đô của Việt Nam được coi là một lựa chọn không nên bỏ qua ở châu Á.
Dù vậy, việc lượng lớn du khách tập trung ở khu phố cổ Hà Nội đã khiến nơi này luôn trong tình trạng đông đúc.
Ngày 13 tháng 4, trong khuôn khổ đại lễ tưởng niệm Đức Thánh Tổ Ni Đại Ái Đạo và Chư Tôn Đức Ni Tiền Bối Hữu Công Phật giáo Việt Nam.
Phân ban ni giới thành phố Cần Thơ đã tổ chức khai mạc triển lãm văn hóa nghệ thuật với chủ đề Vạn dặm yêu thương.
Đây là hoạt động nhằm tôn vinh và tưởng nhớ Đức Thánh Tổ Ni Đại Ái Đạo, người khơi nguồn con đường tu tập Phật giáo cho nữ giới.
Ghi nhớ công lao của chư ni tiền bối hữu công Phật giáo Việt Nam, những người có công lớn trong việc giữ gìn và phát huy truyền thống ni giới của đất nước.
Ngoài ra, sự kiện nhằm lan tỏa những giá trị tốt đẹp của Phật giáo trong đời sống và khơi dậy tinh thần tự hào dân tộc trong mỗi người dân đất Việt.
Theo Ni sư Thích Nữ Thuần Trơn, Ủy viên Thường trực Phân ban Ni giới Trung ương, Phó trưởng ban tổ chức đại lễ, Phật giáo được du nhập vào Việt Nam từ những buổi đầu của lịch sử dân tộc.
Sau đó thấm sâu vào mọi lĩnh vực trong đời sống, hòa quyện với văn hóa nghệ thuật bản địa, tạo nên nhiều nét đặc sắc.
Trong dòng chảy lịch sử ấy, tại vùng đất Cần Thơ xưa, Phật giáo đã hiện diện trong đời sống tinh thần và đồng cam cộng khổ trong công cuộc khai hoang.
Xây dựng xóm ấp của người dân, gắn liền vận mệnh trong công cuộc đấu tranh phòng chống kẻ thù xâm lược, bảo vệ độc lập tự do dân tộc.
Với chủ đề Vạn dặm yêu thương, triển lãm giới thiệu đến công chúng chân dung của vị ni trưởng tiền bối hữu công Phật giáo Việt Nam qua các thời kỳ.
Mô hình kiến trúc đặc trưng của các ngôi chùa ở Cần Thơ mang dấu ấn đặc trưng vùng văn hóa Nam Bộ.
Đặc biệt là những hình ảnh tư liệu thừa hành Phật sự nổi bật qua các khía cạnh nghi lễ, giáo dục, văn hóa, hoằng pháp, từ thiện xã hội.
Bên cạnh các hình ảnh văn hóa tâm linh, đời sống của Phật giáo, không gian triển lãm cũng giới thiệu đến du khách thập phương những hình ảnh văn hóa đặc sắc của Cần Thơ.
Thông qua các mô hình tiểu cảnh bến Ninh Kiều, chợ nổi Cái Răng, chợ cổ Cần Thơ, cầu đi bộ Ninh Kiều.
Triển lãm mở cửa miễn phí cho công chúng tại Thiền viện Trúc Lâm Phương Nam ở huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.